Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhanh sáng ngày 9 tháng 10 của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, theo Bộ Y tế thì đến sáng nay Việt Nam đã chữa khỏi cho 759.482 bệnh nhân COVID-19.
Trong số các bệnh nhân đang điều trị có 5.361 ca nặng.
Hiện tại có 10 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Và có 9 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong vòng 14 ngày qua.
tại thành phố hà nội từ mười tám h ngày hôm qua cho đến sáu h sáng nay không ghi nhận ca mắc mới